Nhân kỷ niệm 131 năm ngày sinh của Chủ tịch Tôn Đức Thắng, ngày hôm nay Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên đoàn Lao động thành phố và báo Sài Gòn Giải phóng đã tổ chức lễ trao giải thưởng Tôn Đức Thắng.
Lần thứ 19 năm 2019, sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là giải thưởng cấp thành phố trao tặng các kỹ sư, công nhân tiêu biểu, có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật.
Nhiều đề tài nghiên cứu khoa học thiết thực được áp dụng vào quá trình lao động sản xuất kinh doanh.
Qua đó đã truyền lửa, truyền nghề cho công nhân trẻ khơi nguồn sáng tạo.
Giải thưởng Tôn Đức Thắng lần thứ 19 năm 2019 đã tôn vinh 10 kỹ sư công nhân tiêu biểu.
Đó là các kỹ sư công nhân làm việc trong các ngành trọng yếu như điện công nghiệp, dân dụng điện tử.
Điện lạnh, cơ khí, chế tạo máy, cấp thoát nước đô thị, xử lý rác thải rắn.
Nhiều sáng kiến giải pháp mới đã góp phần tăng lợi nhuận cho công ty với giá trị làm lợi lên đến hàng chục tỷ đồng.
Qua 19 năm, giải thưởng đã tôn vinh 201 kỹ sư công nhân có sáng kiến, cải tiến kỹ thuật, mang lại hiệu quả cao cho doanh nghiệp.